Thưa quý vị, mở đầu chương trình sẽ là thông tin cập nhật về tình hình cơn bão số 7.
Hồi 4 giờ ngày 9 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,4 độ Vĩ Bắc, 110 độ Kinh Đông trên khu vực đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km và đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Đến 4 giờ ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông, cách đảo Bạch Long Vĩ 80 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh giật cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 18,0 độ Vĩ Bắc, phía Tây là kinh tuyến 112,5 độ Kinh Đông.
Dự báo trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 16 h ngày mười tháng 10, vị trí bão ở khoảng 19,7 độ Vĩ Bắc, 106,3 độ Kinh Đông trên vùng biển từ Hải Phòng đến Hà Tĩnh.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong khoảng từ 36 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, gió mạnh cấp 6 trở lên.
giật từ cấp tám đến bốn mươi km một giờ
Lên, phía Bắc vĩ tuyến 17,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 110,0 độ Kinh Đông.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 7 nên nhiều khu vực đất liền, nhất là ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Có mưa to đến rất to. Các hoạt động ứng phó với bão số 7 đã được khẩn trương triển khai tại nhiều địa phương.